Trong cuộc họp thường trực chính phủ ngày 9 tháng 6, Thủ tướng nhấn mạnh không thể đóng cửa hoàn toàn.
Nhưng không mở cửa ào ạt khi không thể xác định được mức độ an toàn của các nước.
Chỉ đạo này liên quan đến việc mở các chuyến bay thương mại quốc tế.
Việc mở lại các đường bay với thế giới được cho là cơ hội để ngành du lịch khôi phục lại thị trường khách quốc tế.
Vốn đang chịu ảnh hưởng nặng nề từ đại dịch COVID-19 trong suốt 6 tháng qua.
Tuy nhiên, cần có giải pháp bảo đảm khi mở cửa thị trường để tìm hiểu rõ hơn về những bước chuẩn bị của ngành du lịch Việt Nam.
Trước việc mở cửa đón khách quốc tế trở lại? Mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Mới đây, nhiều hãng hàng không như Vietnam Airlines, Bamboo Airways cho biết đã chuẩn bị sẵn sàng để bay thương mại.
Đến các nước đã kiểm soát tốt dịch bệnh, dự kiến từ mùng 1 tháng 7.
Các chuyến bay quốc tế sẽ được nối lại đến các thị trường như Hàn Quốc, Đài Loan, Hồng Kông.

Đến 7 chuyến một tuần tùy đường bay.
Các đường bay quốc tế trước mắt được tính tới chủ yếu dành cho các đoàn chuyên gia nước ngoài và người lao động chất lượng cao.
Dù vậy, nhiều đơn vị doanh nghiệp lữ hành cũng đã lên phương án chuẩn bị các sản phẩm du lịch sẵn sàng cho giai đoạn hậu COVID-19.
Sẽ kết hợp cái đường bay đấy để có thể khôi phục từng phần một để đón một số khách ở một số thị trường an toàn vào Việt Nam.
Và đưa khách Việt Nam đến một số thị trường an toàn.
Tuy nhiên, việc mở đường bay không có nghĩa là ngay lập tức chúng ta đón được khách và đưa khách ra nước ngoài.
Mà còn phụ thuộc vào khuyến cáo của cơ quan chức năng để làm sao mà thực sự an toàn thì chúng tôi sẽ tổ chức.
Tìm ra những cái biện pháp để chúng ta có thể vừa phục vụ khách, khách vừa đảm bảo an toàn.
Và cái này thì hết sức cái quan trọng, vai trò của ngành y tế rất quan trọng.
Khi phối hợp với ngành du lịch thì chúng ta sẽ phát triển được cái du lịch quốc tế.
Nếu dịch bệnh được kiểm soát tốt.
Việt Nam mở lại đường bay, đón khách quốc tế.
Thì theo Tổng cục Du lịch, từ nay đến cuối năm, du lịch có thể đón thêm từ 5 đến 6 triệu lượt khách.
Dù vậy, mục tiêu đón 20 triệu lượt khách trong năm nay của ngành du lịch sẽ khó đạt được như kỳ vọng.
Do những ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh từ đầu năm.
Chúng ta phải mở rộng từng bước một, cũng không thể mở ồ ạt ngay được.
Phải tính toán đến cái thị trường mà người ta cũng đã kiểm soát được tình hình.
Cũng không có những cái lây lan ở trong cộng đồng.
Và hơn nữa là chúng ta cũng phải.
Mở đến một số các địa điểm du lịch trong nước Việt Nam.
Chúng ta phải chọn lọc để làm sao mà có những cái địa điểm nó vẫn thu hút được khách.
Có những cái sản phẩm rất là hấp dẫn.
Nhưng mà cũng có một cái phạm vi nhất định.
Để chúng ta có thể kiểm soát được tình hình dịch bệnh nó tốt hơn.
Sau đó thì chúng ta mới mở rộng ra các cái địa phương khác.